Sở Thông tin Truyền thông Đà Nẵng xác nhận một văn bản đang lan truyền trên mạng xã hội có chữ ký của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Huỳnh Đức Thơ là giả mạo.
Nội dung văn bản với tiêu đề về việc phê duyệt hình thức đầu tư xây dựng đối với công trình cầu nối từ đường Bùi Tá Hán qua khu đô thị sinh thái Hòa Xuân.
Nơi gửi văn bản giả này được gửi đến các cơ quan gồm Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Tài chính, Sở Xây dựng, Sở Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân quận Cẩm Lệ, Ủy ban nhân dân quận Ngũ Hành Sơn, Phòng Quản lý Đô thị, Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng khẳng định đây là văn bản không có thật.
Mục đích của việc tung tin và đăng tải văn bản này là có ý đồ tạo cơn sốt đất tại khu đô thị sinh thái Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ. Hiện các cơ quan chức năng đang vào cuộc để làm rõ vụ việc nêu trên.